Theo bản cáo trạng, vào ngày 16 tháng 3, Tùng và ông Nguyễn Văn Đức sau khi đánh bài thì xảy ra mâu thuẫn do ông Đức ăn chia không đồng đều.
Hai bên đã xảy ra xô xát nhưng mọi người can ngăn, ấm ức vì nghĩ mình bị vây đánh hội đồng.
Tùng về nhà lấy cây dao tự chế tìm ông Đức để trả thù.
Khi thấy ông Đức, Tùng lao tới đâm thẳng vào ngực ông Đức, làm ông gục ngã ngay tại chỗ.
Ông Đức chết trên đường đưa đi cấp cứu. Sau khi gây án, Tùng định bỏ trốn nhưng bị cơ quan công an bắt giữ.
Công an huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Anh Tuấn, 20 tuổi.
Ở xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng để điều tra làm rõ về hành vi giả mạo công an, dừng xe phạt tiền người vi phạm luật giao thông đường bộ.
Thủ đoạn của Tuấn là dùng xe máy lượn quanh các tuyến đường, phát hiện người dân tham gia giao thông không đổi mũ bảo hiểm.
Thì vượt lên ép dừng xe, tự nhận mình là công an đang làm nhiệm vụ, xuất trình chứng minh công an nhân dân giả.
Đọc lỗi vi phạm và phạt tiền. Bằng thủ đoạn trên, từ ngày 30 tháng 5 đến ngày 13 tháng 6 năm 2000.
Tuấn đã 12 lần giả mạo công an dừng xe, phạt tiền của 12 người dân tại thị trấn Cát Hải và các xã lân cận.
Tổng số tiền Tuấn thu được là 650.000 đồng. Hiện công an huyện Cát Hải đang tiếp tục điều tra.
Hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý Nguyễn Anh Tuấn theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phan Đình Minh Tuấn, sinh năm 1991, trú tại phường An Hòa.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một trú tại phương an hòa
công an thị xã quảng trị tỉnh quảng trị cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với phan đình minh tuấn
trú tại phương an hòa
Tạm giữ phương tiện, các thiết bị máy bơm vòi rồng, ống hút phục vụ việc hút cát trái phép để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật. Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại thôn 1 xã Đờ Lia Yang, huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Hậu quả đã làm hai người chết tại chỗ.
Khoảng 14 h 20 phút ngày hôm qua 17 tháng 6, khi anh Nguyễn Văn Tuấn điều khiển xe máy chở theo Hồ Minh Hoàng.
Đi từ trong thôn 1 ra gần ngã ba đoạn giao nhau với tỉnh lộ 5 đã va chạm với một xe máy khác chạy cùng chiều.
Cú va chạm đã làm anh Tuấn và anh Hoàng văng ra khỏi xe máy.
Cùng lúc đó thì có xe ô tô chạy đến hất văng anh Tuấn và anh Hoàng ra khoảng 5 mét.
Hậu quả làm Nguyễn Văn Tuấn và Hồ Minh Hoàng tử vong ngay tại chỗ.
Quan sát tại hiện trường thì hai nạn nhân trên không đội mũ bảo hiểm và chủ yếu bị chấn thương ở vùng đầu.
Khoảng 2 giờ sáng nay ngày 18 tháng 6, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu lán trại của công nhân công trình HH4, đường Linh Đường, Hoàng Mai, Hà Nội.
Vào thời gian trên, hiện trường có rất nhiều công nhân đang sinh sống.
Khi phát hiện có cháy, mọi người hô hoán và tháo chạy.
Tạo ra một cảnh tượng hỗn loạn giữa đêm khuya.
Trong một thời gian ngắn sau khi tiếp nhận thông tin về vụ hỏa hoạn trên.
Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội và Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Hoàng Mai đã điều động 10 xe chữa cháy.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện chữa cháy tới hiện trường dập lửa.
Tới gần 3 giờ sáng cùng ngày, lực lượng chữa cháy đã khống chế, không để ngọn lửa lan rộng.
15 phút sau thì dập tắt được đám cháy.
Rất may vụ cháy không có thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ việc. Bản tin 120 giây lúc 14 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị.